Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã tổ chức hội nghị tuyên dương lao động giỏi, lao động sáng tạo lần thứ 7 năm 2015.
Phong trào thi đua lao động giỏi, lao động sáng tạo tại tỉnh Bình Dương phát động thu hút đông đảo công nhân lao động tích cực hưởng ứng.
Nhờ vậy, trong năm 2016 đã có 5.621 sáng kiến cải tiến kỹ thuật của công nhân lao động được áp dụng.
Trong đó có 5 đề tài và sáng kiến được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cấp bằng lao động sáng tạo.
Bảy cá nhân tiêu biểu xuất sắc được Thủ tướng Chính phủ trao tặng bằng khen.
Ghi nhận thành tích này, tại hội nghị, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên dương và trao bằng khen cho 600 cá nhân tiêu biểu.
Đại diện cho hơn 1,2 triệu lao động trong và ngoài tỉnh đang làm việc tại Bình Dương.
Vì đã có nhiều thành tích xuất sắc trong lao động và sáng tạo, góp phần vào sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa của tỉnh.
Tại hội nghị, lãnh đạo tỉnh Bình Dương mong muốn công nhân lao động tiếp tục cố gắng chủ động nghiên cứu.
Sáng tạo để có nhiều giải pháp sáng kiến mới nhằm nâng cao năng suất, chất lượng, làm lợi cho doanh nghiệp và làm giàu cho bản thân.
Đồng thời yêu cầu các cấp, các ngành địa phương trong tỉnh tiếp tục quan tâm, chăm lo cho người lao động.
Tạo điều kiện để công nhân lao động phát huy vai trò, tham gia tích cực vào phong trào lao động do tỉnh phát động.